Là tỉnh miền núi còn nhiều khó khăn, Lai Châu xác định cải cách thủ tục hành chính là một trong những nhiệm vụ trọng tâm nhằm tạo động lực phát triển kinh tế xã hội.
Đây cũng là một trong những tiêu chí cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh với phương châm lấy người dân và doanh nghiệp là trung tâm phục vụ.
Nhà ở xa trung tâm nên phải mất gần 2 giờ đồng hồ mới đến được bộ phận một cửa của xã.
Nhưng chỉ trong vòng 30 phút, các thủ tục được hoàn thiện, ông Vừ A Lồng vui vẻ cầm giấy tờ ra về.
Cán bộ tiếp nhận thông tin và xử lý thủ tục cho người dân rất nhanh chóng và kịp thời.
Người dân chúng tôi không phải chờ đợi mất nhiều thời gian như trước nữa.
Với phương châm lấy người dân làm trung tâm phục vụ, nên ở các xã vùng khó khăn cũng được ưu tiên nguồn lực để đầu tư thiết bị công nghệ trong giải quyết thủ tục hành chính.
Đội ngũ cán bộ ở cơ sở cũng thường xuyên được bồi dưỡng, nâng cao về nghiệp vụ chuyên môn.
Nâng cao nhận thức của người đứng đầu các cơ quan đơn vị trong việc giải quyết.
Cái thủ tục hành chính, đồng thời là thường xuyên rà soát để giảm bớt cái thời gian.
Cũng như là các thành phần hồ sơ trong các cái bộ thủ tục hành chính, nhất là liên quan đến đất đai rồi là các cái ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Tại Trung tâm Phục vụ Hành chính công tỉnh Lai Châu, 9 tháng đầu năm nay đã tiếp nhận trên 39.000 hồ sơ.
Trong đó có hơn 20 hồ sơ trực tuyến, đã thực hiện cắt giảm ít nhất 30% thời gian giải quyết thủ tục.
Tỉnh Lai Châu có quan điểm cải cách hành chính phải bảo đảm sự nhất quán.
Có đổi mới sáng tạo. Đây cũng là cơ sở để địa phương đưa ra những quyết sách phù hợp trong công tác điều hành của chính quyền.
Để công tác cải cách thủ tục hành chính đạt hiệu quả cao.
Ở các thôn bản vùng sâu còn thành lập các tổ công nghệ số để hướng dẫn người dân giải quyết thủ tục bằng hình thức online.
Cách làm này vừa tiện ích, vừa giúp người dân vùng sâu vùng xa được tiếp cận với công nghệ trong giải quyết thủ tục hành chính.